Với sự chỉ đạo sát sao của Bộ, sự nỗ lực của toàn ngành nên kết thúc năm 2018, kim ngạch xuất khẩu thủy sản vẫn đạt 9 tỷ đô la. Trong đó cá tra nổi lên là mặt hàng chiếm ưu thế khi thị trường xuất khẩu được mở rộng và sức cạnh tranh về giá được tăng lên.
Năm 2018, diện tích nuôi trồng thủy sản đạt 1,3 triệu hectare, tăng 6%, cho sản lượng nuôi đạt 4,3 triệu tấn.
Nghề nuôi biển cũng đã bước đầu phát triển, nuôi nhuyễn thể đạt 45.000 ha, cho sản lượng 320.000 tấn. Cá biển đạt diện tích nuôi 6.000 ha, sản lượng thu.
Hoạch nuôi biển đạt 32.000 tấn, sản lượng tôm hùm đạt 1,6 nghìn tấn và cua ghẹ là hơn 60.000 tấn. Tuy nhiên rằng con số 9 tỷ này thì cũng đã thấy được hầu hết các nhóm mặt hàng cũng đều.

năm hai nghìn mười tám diện tích nuôi trồng thủy sản đạt một ba triệu hectare tăng ba ba cho sản lượng nuôi biển đạt bốn ba triệu tấn và cua ghẹ là hơn sáu mươi tấn
năm hai nghìn mười tám diện tích nuôi trồng thủy sản đạt hai ba triệu hectare tăng ba ba triệu tấn và cua ghẹ là hơn sáu mươi tấn
năm hai nghìn mười tám diện tích nuôi trồng thủy sản đạt hai ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu tấn và cua ghẹ là hơn sáu mươi tấn

năm hai nghìn mười tám diện tích nuôi trồng thủy sản đạt hai ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare
năm hai nghìn mười tám diện tích nuôi trồng thủy sản đạt hai ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare
năm hai nghìn mười tám diện tích nuôi trồng thủy sản đạt hai ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare
năm hai nghìn mười tám diện tích nuôi trồng thủy sản đạt hai ba triệu hectare tăng ba ba triệu hectare